Để bảo đảm đủ nước phục vụ sản xuất cây trồng vụ đông xuân hai nghìn.
Chuẩn bị cho thu hoạch và vụ hè thu tới, đặc biệt là công tác chống hạn theo yêu cầu của tỉnh Phú Yên.
Các nhà máy thủy điện đang điều chỉnh lưu lượng nước cung cấp cho cây trồng vùng hạ du.
Tình trạng thiếu nước năm nay được dự báo sẽ gai gắt hơn năm ngoái.
Dung tích các hồ chứa ở tỉnh Phú Yên chỉ còn khoảng 60 thiết kế, có hồ giảm còn 30.
Các thủy điện đã phải điều chỉnh lưu lượng xả nước.
Cụ thể, công ty cổ phần thủy điện sông Ba Hạ xả nước hai đợt một ngày.
Mỗi đợt chạy máy kéo dài khoảng 3 giờ.
Riêng nhà máy thủy điện Sông Hinh đã vận hành cung cấp nước cho đầu mối đập Đồng Cam nhiều ngày qua.
với lưu lượng từ 35 đến 40 mét khối một giây.
Việc xả nước được chia làm hai đợt từ 7 giờ đến 10 giờ và từ 13 giờ đến 16 giờ 30 hàng ngày.